Những rủi ro khi đầu tư vào đất nền tại các tỉnh phát triển du lịch đã được các chuyên gia cảnh báo.
Tại diễn đàn đầu tư bất động sản năm 2019, rủi ro và cơ hội, tổ chức vào ngày 22 tháng 6.
Theo thống kê của Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, hiện các dự án đất nền đang được triển khai rất mạnh.
Tại các điểm du lịch biển trên cả nước.
Riêng năm 2018, lượng cung đất nền tại các tỉnh ước tính lên đến 100.000 sản phẩm.
Các chuyên gia đã cảnh báo đây là một kênh đầu tư không mang tính bền vững.
Các nhà đầu tư chủ yếu là lướt sóng, mua đi bán lại, do vậy dễ gặp rủi ro mất thanh khoản.
Mặt khác, nhiều dự án không rõ ràng về pháp lý, khả năng bị bỏ hoang không đầu tư xây dựng sau phân lô bán nền là rất cao.
Các chuyên gia cho rằng sản phẩm mà các nhà đầu tư nên hướng tới với cơ hội sinh lời ổn định đó là các bất động sản nghỉ dưỡng.
Tuy nhiên cũng cần lưu ý lựa chọn chủ đầu tư có uy tín, có khả năng quản lý vận hành dự án.
Phân khúc này còn nhiều cơ hội phát triển song hành với tiềm năng về phát triển du lịch.
Điều kiện cần để bất động sản nghỉ dưỡng cất cánh đó là khung pháp lý rõ ràng và phù hợp với thực tế.